Ngày 9 tháng 7, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh công bố cuộc bình chọn Doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu năm 2019.
Cuộc bình chọn được phát động từ tháng 6 đến tháng 8.
Doanh nghiệp và 100 doanh nhân đạt danh hiệu sẽ được tôn vinh vào lễ kỷ niệm vào Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Với vai trò cầu nối giữa doanh nghiệp với chính quyền, tập hợp đoàn kết, liên minh sức mạnh của đội ngũ doanh nghiệp.
Doanh nhân Tp Hcm, Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm tiếp tục tổ chức cuộc bình chọn danh hiệu.
Doanh nghiệp, doanh nhân tp hcm tiêu biểu năm 2020 nhằm tôn vinh các doanh nghiệp, doanh nhân.
Chấp hành tốt chính sách pháp luật của nhà nước, có thành tích xuất sắc trong sản xuất, kinh doanh.
Điểm mới của cuộc bình chọn năm nay là tuyên dương khích lệ các doanh nghiệp, doanh nhân thành phố Hồ Chí Minh năng động đổi mới sáng tạo.
Vượt qua thách thức, đồng hành cùng thành phố phát triển.
Trong đó, xem xét yếu tố doanh nghiệp đổi số ứng dụng công nghệ mới vào sản xuất quản trị.
Chuyển đổi thị trường, mạnh dạng khai thác đầu tư đa dạng vào những thị trường mới, thay thế các thị trường truyền thống.
Ngoài ra còn có tiêu chí đánh giá riêng cho từng loại hình doanh nghiệp như doanh nghiệp sản xuất.
Thương mại, dịch vụ, khoa học và công nghệ, bất động sản.
Một số hiệp hội cho rằng năm nay do ảnh hưởng của Covid-19 nên các doanh nghiệp rất khó khăn.
Vì vậy, một số tiêu chí điều chỉnh phù hợp trong điều kiện bình thường mới.